Liên quan đến vụ cháy rừng tại Thừa Thiên Huế, sau những nỗ lực không mệt mỏi cho đến 11 giờ ngày hôm nay ngày 29 tháng.
Các lực lượng chữa cháy tỉnh Thừa Thiên Huế đã cơ bản dập tắt được nhiều điểm cháy tại thị xã Hương Thủy.
Riêng ở khu vực đồi thông 180 ở phường Phú Bài, ngọn lửa vẫn còn cháy âm ỉ.
Do vậy, các lực lượng đang cố gắng phun nước để làm mát nhằm ngăn lửa bùng phát trở lại.
Trong đêm ngày 28 tháng 6 và dạng sáng ngày 29 tháng 6.
Gió lớn đã làm ngọn lửa bùng phát dữ dội khiến cho công tác khống chế gặp rất nhiều khó khăn.
Các lực lượng đã phải xuyên đêm tham gia dập lửa nhằm đảm bảo an toàn cho khu vực quân sự và khu dân cư.
Hiện chưa có thống kê cụ thể diện tích rừng bị ảnh hưởng bởi vụ cháy.
Nhưng ước tính thiệt hại lên tới trên 100 hectare rừng keo sản xuất và rừng thông 40 năm tuổi.
Trước đó là vào khoảng 11 h ngày 28 tháng 6, một ngọn lửa đã bùng phát tại khu đồi trồng keo thuộc phường Thủy Phương.
Thị xã Hương Thủy, sau đó đã bùng phát và lan rộng.
Hàng chục xe cứu hỏa cùng hàng trăm cán bộ chiến sĩ của các lực lượng đã nỗ lực tham gia khống chế ngọn lửa.
Tuy nhiên, do đạn sót lại trong chiến tranh nổ liên tục giữa đám cháy.
Các lực lượng phải chuyển sang phát đường băng cản lửa đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến.